Vào sáng nay, lực lượng chức năng đang tiến hành các công đoạn cuối cùng để đưa trụ bê tông lên mặt đất.
Sau đó, lực lượng công binh của quân khu 9 sẽ tiến hành cắt bê tông để giải cứu cháu bé.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, lực lượng cứu hộ đang tiến hành hoàn thành các công đoạn để gắn cáp vào trụ bê tông.
Và khi đạt được yêu cầu sẽ tiến hành đưa trụ bê tông lên.
Sau khi trụ bê tông được đưa lên thì lực lượng công binh sẽ tiến hành thăm dò và cắt bê tông để cứu cháu bé.
Như vậy, đến thời điểm này đã hơn 90 giờ trôi qua từ khi cháu bé gặp nạn, lực lượng cứu hộ vẫn đang nỗ lực hết sức làm việc xuyên đêm.
Với quyết tâm cao nhất để cứu cháu bé.
Trong đêm qua, quân khu 9 cũng đưa thêm hai máy cắt trụ bê tông công suất lớn từ thành phố Hồ Chí.
Từ thành phố Cần Thơ về đến hiện trường để thực hiện các trụ bê tông khi được nhấc lên.
Việc cắt thử, tính toán thời gian và phương án an toàn cũng được lực lượng quân khu tiến hành ngay trong đêm.